Truy tố ông Doãn Hữu Long, nguyên giám đốc Sở Y tế Đắk Lắk và 11 thuộc cấp về hành vi thiếu trách nhiệm.
Gây hậu quả nghiêm trọng trong việc đấu thầu thuốc năm 2014-2015, gây thiệt hại hơn 2 tỷ đồng.
Theo cáo trạng, vào ngày 19 tháng 6 năm 2014, Sở Y tế Đắk Lắk có tờ trình đề nghị duyệt kế hoạch đấu thầu.
mua thuốc khám chữa bệnh trong các cơ sở công lập hai năm hai nghìn mười bốn hai nghìn mười năm
Ngày 25 tháng 6 năm 2014, Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk phê duyệt kế hoạch đấu thầu do Sở Y tế tỉnh làm chủ đầu tư.
Với tổng số vốn hơn 517 tỷ đồng từ nguồn ngân sách nhà nước, hình thức lựa chọn đấu thầu rộng rãi.
Căn cứ vào kết quả xét thầu sau đó, Sở Y tế Đắk Lắk và liên danh Hoàng Vũ Pimefaco đã ký kết.
Hai hợp đồng nguyên tắc đối với 7 loại thuốc. Tuy nhiên, theo kết quả điều tra, 7 mặt hàng thuốc.
Trúng thầu chỉ đạt tiêu chuẩn nhóm 3, nhưng lúc đó các tổ chuyên gia thẩm định giúp việc.
Và ông Doãn Hữu Long lại phê duyệt trúng thầu nhóm 2. Cáo trạng xác định 7 mặt hàng thuốc.
Có giá trị trúng thầu nhóm 2 là hơn 5,3 tỷ đồng, trong khi giá thực tế chỉ hơn 3,3 tỷ đồng.
Gây thiệt hại ngân sách nhà nước hơn 2 tỷ đồng. Cáo trạng cho rằng do động cơ riêng.
Các bị can trong tổ chuyên gia đã vi phạm quy định của pháp luật về đảm bảo công bằng.
Minh bạch trong hoạt động đấu thầu các mặt hàng thuốc.